Dù không nằm trong khu vực tâm bão đi qua, tỉnh Quảng Trị vẫn tập trung triển khai các phương án phòng chống bão.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Tính đến trưa nay, đã có gần 2.300 tàu với gần 7.400 thuyền viên của tỉnh đã vào nơi neo đậu an toàn.
Còn 6 tàu với 76 thuyền viên đang hoạt động trên biển nhưng không nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão số 3.
Tỉnh Quảng Trị cũng tạo điều kiện thuận lợi cho hơn 50 tàu thuyền của các tỉnh khác đến neo đậu tránh trú bão.
Ubnd tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các địa phương chuẩn bị phương án để đối phó với cơn bão số 3 và tình hình mưa lũ.
Bên cạnh đó, tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ, nghiêm túc, chặt chẽ, theo dõi diễn biến của thời tiết.
Và sẵn sàng triển khai công tác ứng cứu khi có sự cố xảy ra.